Tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP30. Sự kiện do Brazil làm chủ nhà sẽ được tổ chức tại thành phố Belém, thủ phủ bang Para vào năm 2025. Theo Reuters, bất chấp những bất đồng trong quá khứ về vấn đề môi trường, mối quan hệ giữa Pháp và Brazil đã phục hồi từ mức thấp hồi năm 2019.
Thời điểm Tổng thống Emmanuel Macron dẫn đầu một làn sóng áp lực quốc tế lên Tổng thống Brazil lúc bấy giờ là Bolsonaro về các vụ cháy rừng hoành hành ở khu vực Amazon.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai 29 tháng
Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Đêm có mưa, mưa rào và.
Rải rác có dông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, có mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Đêm có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, có nơi dưới 19 độ.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi tám đến ba mươi một độ có nơi trên ba mươi một độ

31 độ. Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây.
Có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Chiều tối và đêm có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to. Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, vùng núi có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 28 đến 31 độ, phía Nam từ 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Riêng phía Bắc, chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
nhiệt độ cao nhất từ mười chín đến hai mươi hai độ
đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi năm đến hai mươi tám độ
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam.
Cấp ba, cấp bốn.
Sóng biển cao từ năm.
1,5 m. Quần đảo Trường Sa.
có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai 29 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.